Công an tỉnh Bình Thuận đã tiến hành bắt tạm giam, khám xét nơi làm việc, chỗ ở đối với ông Trần Hoàng Khôi.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết cùng với hai cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết.
Là ông Phạm Thanh Thái, chức vụ trưởng phòng và chuyên viên của phòng này, ông Lê Hoàng Anh Tân.
Những cán bộ này bị bắt tạm giam về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Phan Thiết từ năm 2016 đến năm 2018. Ông Trần Hoàng Khôi, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết, sinh năm 1969, trú khu phố 7, phường Đức Long.

Và Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết cho chuyển mục đích sử dụng đất từ nông nghiệp sang đất ở nông thôn, trái quy định của pháp luật.
Tại ba xã Thiện Nghiệp, Phong Nẫm và Tiến Lợi, gồm 132 thửa với tổng diện tích là 170.987,5 m2.
Ông Lê Hoàng Tân, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết từ tháng 4 năm 2018 đến tháng 12 năm 2018.
Đã thẩm định tham mưu lãnh đạo cho chuyển mục đích sử dụng từ đất nông nghiệp sang đất ở nông thôn trái quy định của pháp luật.
Với tổng cộng 60 thửa, có diện tích là 45.087,5 m2.
Công an tỉnh Bình Thuận vẫn đang tiếp tục điều tra vụ việc.